Cần Thơ vừa tiếp nhận cách ly điều trị ca nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Đây là bệnh nhân nam 34 tuổi từ London, Vương quốc Anh về sân bay Cần Thơ vào ngày 22 tháng 3.
Bệnh nhân này đang được cách ly y tế và điều trị tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần Thơ.
Hiện tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Cần Thơ hiện có 324 người đang cách ly tập trung, cách ly tại nhà và cơ sở lưu trú trên địa bàn là 341 người.